Kính chào quý vị và các bạn.
Trong chiều tối nay và ngày mai, các tỉnh Bắc Bộ sẽ chịu tác động của không khí lạnh lệch đông và suy yếu chậm dần.
Nên trời nhiều mây, có sương mù vào lúc sáng sớm, mưa chỉ xảy ra ở diện vài nơi với nhiệt độ thấp nhất từ 12 đến 15 độ.
Một số vùng núi thuộc Cao Bằng, Lạng Sơn dưới ngưỡng 10 độ.
Vào ban ngày trời hứng nắng nhẹ, nhiệt độ ban trưa có thể tăng lên ngưỡng là 18 hai mươi một độ.
Lai Châu, Điện Biên có thể đạt mức nhiệt độ là 22 hai mươi bốn độ.
Thưa quý vị, trong tình hình thời tiết duy trì rét đậm như hiện nay tại vùng núi Bắc Bộ.
Thì người dân cần hạn chế các hoạt động dưới trời lạnh, mặc đủ ấm, không dùng bếp than để sưởi ấm trong phòng kín.
Căn cứ vào tình hình thời tiết cụ thể tại các địa phương, chủ động cho học sinh nghỉ học.
Khai che chắn, giữ ấm cho vật nuôi, cây trồng, thủy sản, chú trọng đàn đại gia súc.
Và các cơ sở chăn nuôi tập trung ở khu vực đặc biệt khó khăn, vùng sâu, vùng xa.
Với các tỉnh Trung Bộ, do ảnh hưởng của không khí lạnh nên trong chiều tối nay và ngày mai.
Tại các tỉnh từ Quảng Trị đến Phú Yên có mưa rải rác, thời gian mưa tập trung chủ yếu về đêm và sáng.
Còn về tình hình nhiệt độ thì các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế ở ngưỡng trời rét từ 17 đến 20 độ.
Tại các tỉnh Thanh Hóa đến Hà Tĩnh và 21 hai mươi bốn độ tại Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Còn với khu vực Đà Nẵng đến Bình Thuận ít chịu tác động của không khí lạnh.
Trời ở ngưỡng lạnh.
Về đêm và sáng, nhiệt độ ban trưa cũng chỉ tăng lên ngưỡng là 27 đến 30 độ.
Lui xuống các tỉnh Tây Nguyên và Nam Bộ, trong đêm nay và ngày mai.
Thời tiết đặc trưng mùa khô, phổ biến không mưa, ngày nắng.
Với các tỉnh Tây Nguyên, do địa hình cao nguyên nên ở ngưỡng trời rét về đêm và sáng.
Nhiệt độ ban trưa từ 26 đến 29 độ, còn Nam Bộ là 30 đến 33 độ.
Trên biển khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Vùng biển phía tây khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển phía tây quần đảo Trường Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Nhiệt độ tại hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa không quá 30 độ.
Khu vực Hà Nội đêm và sáng nhiều mây, có sương mù, trưa chiều.

nhiệt độ tại hai quần đảo hà nội đêm và sáng nhiều mây gió đông bắc cấp hai ba trời rét đậm nhiệt độ ngày đêm giao động từ mười hai hai mươi một độ